Thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trước tình hình phức tạp của bão số 3, tất cả tàu cá của tỉnh đều đã bảo đảm thông tin liên lạc với bờ.
Tính đến trưa mùng 1 tháng 8 có hơn 5.000 phương tiện với 15.800 lao động đang neo đậu tại bến.
Vẫn còn gần 2.000 phương tiện với gần 10.000 lao động đang hoạt động trên biển.
Hiện tại tất cả phương tiện tàu cá đều đảm bảo thông tin liên lạc với đất liền.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục chỉ đạo các đài thông tin báo bão liên tục thông báo.
Kêu gọi hướng dẫn tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng đi của bão để chủ động phòng tránh.
Không đi vào khu vực nguy hiểm hoặc về nơi tránh trú an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa cũng đã chỉ đạo các đồn biên phòng thường trực 100% để ứng phó với bão số 3.